Tại Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố đã tổ chức hội thảo nhằm lấy ý kiến về giải pháp nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI năm 2000.
Tham dự có lãnh đạo thành ủy, ủy ban nhân dân, các sở ban ngành và cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn.
Năm 2017, chỉ số CPI Đà Nẵng đạt 70,11 điểm, tụt xuống vị trí thứ hai sau Quảng Ninh với 70,7 điểm.
Đây là vị trí thấp nhất sau 4 năm liền giữ vị trí dẫn đầu về xếp hạng CPI.
Trong đó có đến 5 chỉ số thành phần giảm điểm và tụt hạng, đó là chi phí gia nhập thị trường, tính minh bạch và tiếp cận thông tin, tụt 20 bậc.
Chi phí không chính thức, tính năng động và tiên phong của lãnh đạo thành phố từ vị trí dẫn đầu xuống thứ 6. Cạnh tranh bình đẳng tụt xuống 19 bậc, xếp vị trí thứ 37.
Nguyên nhân là do các doanh nghiệp bắt đầu hoạt động phải chờ hoàn tất thủ tục mất hơn một tháng.
Các tài liệu ngân sách chưa đủ chi tiết để doanh nghiệp sử dụng trong hoạt động kinh doanh. Một bộ phận cán bộ nhũng nhiễu trong.
Hội thảo đã đề xuất nhiều giải pháp như tạo cơ hội cho doanh nghiệp tiếp cận vốn, tiếp tục cải cách thủ tục hành chính, thông tin thường xuyên, nhanh chóng và chính xác.
Hỗ trợ mặt bằng mở rộng quỹ đất cho doanh nghiệp, cạnh tranh công bằng, minh bạch, chống tham nhũng.
Đây là dịp để lãnh đạo thành phố lắng nghe ý kiến của các cấp ngành doanh nghiệp nhằm cải thiện, nâng cao chỉ số PCI năm 2015.